Bắt đầu từ 6 giờ ngày 15 tháng 5, các đội trạm thuộc Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt trong cả nước.
Đã đồng loạt ra quân thực hiện tổng kiểm soát phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Để đảm bảo an toàn phòng chống COVID-19, tất cả các cán bộ chiến sĩ tham gia tổ công tác.
Bắt buộc phải đeo khẩu trang khi làm việc với người điều khiển phương tiện vi phạm.
Tại Hải Phòng, đợt tổng rà soát này kéo dài từ ngày 15 tháng 5 đến ngày 14 tháng 6.
Tập trung vào các tuyến đường chính nội đô, các quốc lộ 5, quốc lộ 10.
Các tuyến đường 351, 359, 353, 356, 360, các tuyến vận tải hành khách hàng hóa trọng điểm.
Như các tuyến Tôn Đức Thắng, Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Bỉnh Khiêm, Phạm Văn Đồng.
Trong đó, chú ý những vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Như sử dụng ma túy, sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện giao thông.
Đi quá tốc độ, điều khiển phương tiện vào đường cấm, lấn làn, vượt sai quy định.
Tại Lâm Đồng, lực lượng cảnh sát giao thông trên địa bàn toàn tỉnh đã huy động toàn bộ lực lượng.
Kiểm tra, kiểm soát và xử lý nghiêm các vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Trong đó, lực lượng cảnh sát giao thông sử dụng các loại camera gắn trên ô tô.
Kết hợp với hai loại camera để ghi lại toàn bộ hoạt động trong ca công tác.
Và các hành vi không chấp hành hiệu lệnh chống người thi hành công vụ.
Trong ngày đầu ra quân, lực lượng chức năng đã xử lý hàng chục trường hợp vi phạm tốc độ.
Làn đường, phần đường, không đội mũ bảo hiểm, chưa đủ tuổi nhưng đã điều khiển phương tiện giao thông không đúng quy định.
Còn tại Yên Bái, trong đợt ra quân này, lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với các lực lượng chức năng.
Xử lý nghiêm những hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn giao thông như vi phạm tốc độ.
Vi phạm về trọng tải phương tiện, vi phạm ma túy, nồng độ cồn tại đầu nút giao IC 12, IC 14, cao tốc Nội Bài - Lào Cai.